Duo piano, hình thức hòa tấu đàn piano và chơi bốn tay là một hình thức biểu diễn khá quen thuộc và phổ biến ở châu Âu và nhiều nước trên thế giới.
Nhiều nhà soạn nhạc nổi tiếng đã cho ra đời những sáng tác độc đáo dành cho thể loại đặc biệt này.
Và tại Việt Nam, những bản nhạc đó đã được thể hiện bởi hai nghệ sĩ tài năng của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam qua đêm diễn mang tên Song tấu Piano cùng Duo Mây.
Được biết đến như là một trong những nhóm nhạc thính phòng tài năng hiện nay của Việt Nam, duo Piano Mây gồm hai nghệ sĩ Trần Thị Tâm Ngọc và Phạm Quỳnh Trang.
Được thành lập chưa lâu nhưng đã có nhiều chương trình biểu diễn thành công tại các phòng hòa nhạc ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Duo Mây là bộ đôi có thể hòa tấu piano với lối chơi bốn tay, hai người chơi chung trên một đàn, rất lạ mắt.
Là những nghệ sĩ, giảng viên piano trẻ của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Cặp song tấu này đã có danh mục tác phẩm với nhiều trường phái âm nhạc khác nhau cho hai đàn piano cũng như các bản piano dành cho bốn tay.
Từ cổ điển, đương đại đến các tác phẩm Việt Nam mới được sáng tác.
Khá là thành công mà bọn mình đã chơi là cái tác phẩm Việt Nam của bác Đặng Hữu Phúc.
Anh đã viết tặng riêng cho Mepin Audio và cái thực sự là bọn mình đã phải tìm tòi rất nhiều vì là bác dựa trên những cái chất liệu dân ca của Việt Nam.
Nhưng xong bác viết nâng cấp lên và rất là hay.
Sự xuất hiện của duo Piano Mây đã nhanh chóng được người yêu nhạc cổ điển chào đón nồng nhiệt và giới chuyên môn đánh giá cao.
Không chỉ bởi họ là một trong những duo piano đầu tiên ở Việt Nam được thành lập.
Mà trên hết bởi tính chuyên nghiệp, lòng say mê âm nhạc và danh mục biểu diễn phong phú và chất lượng của nhóm song tấu này.
Chính vì vậy, mỗi lần xuất hiện trước công chúng trong các đêm diễn.
Hai nghệ sĩ đã mang đến cho khán giả một không gian âm nhạc đậm chất thời đại với những bản nhạc nổi tiếng.
Như vũ khúc giao hưởng số 1 của nhà soạn nhạc Nga Sergei Rachmaninov.
Tổ khúc cho piano bốn tay của nhạc sĩ Debussy, nhạc phẩm của nhạc sĩ Saint-Saëns.
Tất cả đều hòa quyện cùng nhau tạo nên một đêm diễn ấn tượng dành cho khán giả.
Mình và chị Trang luôn luôn cố gắng làm sao để chọn một là vừa có những cái tác phẩm đủ tính học thuật.
Nhưng bên cạnh đấy cũng có được những cái yếu tố.
Có thể lan tỏa và thu hút được người nghe.
Nghe Tâm Ngọc cũng như là chị Quỳnh Trang biểu diễn thì tức là mình luôn thả hồn vào những cái tác phẩm của hai người.
Và phiêu cùng với những cái ngón tay hay là những kỹ thuật của hai nghệ sĩ.
Và nghe xong một bản nhạc thì mình luôn cảm thấy hưng phấn, phấn khởi và luôn có muốn cảm giác là được tiếp tục nghe tiếp.
Với thế mạnh được đào tạo bài bản và nhiều năm kinh nghiệm đứng trên sân khấu.
Cặp song tấu này đã thể hiện bản lĩnh biểu diễn vững vàng.
Với nền tảng kỹ thuật điêu luyện, mang tới không gian âm nhạc đỉnh cao cho khán giả vào dịp cuối tuần.